Thực hiện kế hoạch tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thông tin về hội nghị tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới khu vực miền núi phía Bắc. Đến hết tháng 6 năm 2019, khu vực miền núi phía Bắc.

Tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới khu vực miền núi phía Bắc. Hội nghị sẽ do Phó Thủ tướng, trưởng ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia Vương Đình Huệ chủ trì.
Ngoài kết quả đạt được trong 10 năm, hội nghị sẽ tập trung đề xuất định hướng và giải pháp xây dựng nông thôn mới giai đoạn sau năm 2020 ở cấp thôn, bản và phát triển du lịch cộng đồng cho khu vực miền núi phía Bắc.